Do có mâu thuẫn trước đó, đối tượng Huỳnh Anh Khoa, ngụ tại huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đã tìm đến nhà của một người phụ nữ để gây sự rồi dùng súng bắn vào chồng của người phụ nữ này.
Rất may là người đàn ông này đã chạy thoát.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can Huỳnh Anh Khoa.
Tên thường gọi là Khoa Não, sinh năm 1985, ngụ thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10.
Để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi giết người.
Trước đó, Khoa đến nhà một người phụ nữ quen biết ngụ xã Đốc Binh Kiều để quậy phá.
Tại đây Khoa sử dụng súng quân dụng đuổi theo bắn trong người phụ nữ nhưng anh này chạy thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 12 giờ sau, lực lượng công an đã bắt được Khoa.
Khi đối tượng đang lẫn trốn tại nhà, vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.